Thời gian qua, Công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã tăng cường mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp, triệt phá nhiều vụ án liên quan đến tàng trữ, vận chuyển và sử dụng trái phép chất ma túy.
Rạng sáng ngày 13 tháng 2, tại khu vực tổ dân phố Quang Trung, thị trấn Chũ, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, tổ công tác của công an huyện Lục Ngạn bắt quả tang đối tượng Dương Xuân Cường, trú tại tổ dân phố Trần Hưng Đạo, huyện Lục Ngạn, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 300 viên ma túy hồng phiến và hơn 55 gram heroin, tương đương với 1.000 tép heroin.
Trước đó, trong cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Lục Ngạn đã triệt phá thành công nhiều tụ điểm ma túy, trong đó có điểm bán lẻ ma túy tại nhà đối tượng Ngô Văn Tuấn, trú tại xã Biển Động, và bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Ngọ, trú xã Nhân Định, huyện Sơn Động, khi đang mua bán trái phép ma túy.
Khám xét tại nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ 53 túi heroin.
Và 54 viên hồng phiến cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Chỉ trong vòng 2 tháng, hơn chục vụ án với 19 đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy như vậy.
đã bị bắt quả tăng đối tượng
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện triệt phá thành công.

Giữ 7 vụ, 10 đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đông đảo người dân của Lục Ngạn đánh giá rất cao tinh thần trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ.
đông đảo người dân của lục ngạn đánh giá rất cao tinh thần trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ
Không còn những cái điểm tụ điểm phức tạp về ma túy.
công an huyện lục ngạn trong đó có lượng về ma túy
Những kết quả đã đạt được của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy của công an huyện Lục Ngạn trong thời gian qua.
Sẽ là tiền đề quan trọng và động lực để lực lượng tiếp tục triển khai có hiệu quả nhiều nhiệm vụ.
Góp phần bảo vệ an ninh trật tự và sự bình yên cho người dân địa phương.